Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa lần thứ nhất.
Giải thưởng nhằm khích lệ, tôn vinh các nhà khoa học có thành tựu xuất sắc về khoa học tự nhiên và công nghệ.
Trực tiếp tổ chức triển khai, ứng dụng các kết quả đó để đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới tham dự buổi lễ.
Hai công trình xuất sắc được trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa năm nay là công trình công nghệ sản xuất tinh quặng sắt.
Thép và vật liệu xây dựng không nung từ bùn đỏ do tiến sĩ Vũ Đức Lợi và tiến sĩ Nguyễn Văn Tuấn là đồng chủ nhiệm.
Công trình đã cơ bản giải quyết vấn đề xử lý môi trường, mở ra hướng đi mới trong việc cung cấp nguồn nguyên liệu dồi dào cho thị trường vật liệu xây dựng không nung.
Công trình thứ hai là ứng dụng công nghệ tiên tiến sản xuất vaccine phòng bệnh cho người của giáo sư tiến sĩ khoa học Hoàng Thủy Nguyên và giáo sư Đặng Đức Trạch.
Kết quả công trình đã được ứng dụng trong các sản phẩm vaccine dùng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Như vaccine phòng bệnh bại liệt, vaccine viêm não Nhật Bản, viêm gan B, tiết kiệm cho ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng mỗi năm.